Thưa quý vị, Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Khi người người nhà nhà mong chờ một mùa xuân sum họp đoàn viên cùng gia đình.
Thì lực lượng công an vẫn ngày đêm thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Và trong khi làm nhiệm vụ, lại một đồng nghiệp nữa của chúng tôi đã hy sinh.
Đó là Đại úy Bùi Văn Đức, Phó trưởng Công an xã Tùng Sành, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Vào chiều ngày 17 tháng 1, tổ công tác công an xã Tòng Sành gồm 4 đồng chí.
Do Đại úy Bùi Văn Đức, Phó trưởng công an xã làm tổ trưởng.
Tiến hành tuyên truyền, vận động giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Tại hai gia đình ông Hoàng Thông Sài và Hoàng Láo Kiếu, thôn Xéo Tòng Sành, xã Tòng Sành.
Kết quả gia đình ông Kiếu đã tự giác giao nộp một khẩu súng kíp, một nòng súng kíp.
Vào khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, tại khu vực lán sử dụng để trông coi nương rẫy của gia đình ông Sài.
Tổ công tác tiếp tục phát hiện một khẩu súng kíp giấu trong bụi cây gần lán. Đại úy Bùi Văn Đức trực tiếp thu giữ khẩu súng trên, nhưng do bên.
Có đạn gây nổ làm đồng chí bị thương tại vùng bụng và ngực.
Đại úy Bùi Văn Đức được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Và Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an. Tuy nhiên, đã hy sinh vào hồi 21 giờ 50 phút cùng ngày.
Cảm thông, chia sẻ với mất mát lớn lao đối với lực lượng công an tỉnh Lào Cai.
Và gia đình đồng chí Đại úy Bùi Văn Đức, Bộ Công an, Thường trực Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh, cấp ủy, chính quyền, các ban ngành đoàn thể huyện Bát Sát và nơi cư trú.
Lãnh đạo công an tỉnh, công an các đơn vị địa phương và nhiều người dân, bà con thôn xóm.
Đã đến thăm hỏi và chia buồn với gia đình đồng chí Đại úy Bùi Văn Đức.